Trước tình trạng khai thác cát sỏi lậu hoạt động tinh vi, diễn biến phức tạp, lãnh đạo ba tỉnh Lâm Đồng, Đồng Nai và Bình Phước sẽ triển khai quy chế phối hợp quản lý khai thác cát sỏi trên sông Đồng Nai giữa ba tỉnh nhằm giải quyết dứt điểm nạn cát tặc khu vực giáp ranh.
Đây sẽ là lần đầu tiên các tỉnh Lâm Đồng, Đồng Nai, Bình Phước cùng ký chung một văn bản về quy chế phối hợp quản lý khai thác cát sỏi trên sông Đồng Nai.
Với nhiều điểm mới thuận lợi trong công tác quản lý xử phạt, bản quy tắc chung khi được thông qua vào cuối tháng 5 này sẽ rộng cửa để các tỉnh chung tay xử lý nạn cát tặc, không còn cảnh sạt lở môi trường và sinh kế của nông dân ven sông Đồng Nai bị ảnh hưởng.
Được biết do địa bàn giáp danh nên việc khai thác cát trái phép vẫn còn xảy ra và ngày càng phức tạp.
Các đối tượng còn sử dụng các máy móc cơ giới, phương tiện để khai thác, tập kết trái phép, vận chuyển khoáng sản gây hư hỏng đường giao thông, sạt lở đất, gây nhiều khó khăn cho công tác quản lý nhà nước về khoáng sản ở địa phương.